Để ngăn chặn dịch bệnh một cách hiệu quả trong thời điểm này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa chỉ đạo các đơn vị liên quan thực hiện các biện pháp hỗ trợ thiệt hại, khôi phục chăn nuôi heo trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, các trang trại, nông hộ chăn nuôi có lợn bị mắc bệnh, lợn nghi mắc bệnh lở mồm long móng, tai xanh, tả lợn châu Phi buộc phải tiêu hủy theo quy định.
Thì được hỗ trợ tối thiểu 80% giá thị trường đối với lợn con, lợn thịt các loại.
Với lợn nái, lợn đực giống bị tiêu hủy thì được hỗ trợ với mức 1,7 lần mức hỗ trợ tối thiểu đối với lợn con, lợn thịt.
Đối với cán bộ thú y và những người trực tiếp tham gia tiêu hủy làm nhiệm vụ được hỗ trợ từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng một người một ngày.
Việc hỗ trợ kinh phí cho người chăn nuôi khi đàn lợn bị dịch bệnh bắt buộc phải tiêu hủy sẽ tạo động lực để chính quyền địa phương và người chăn nuôi thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Tránh tình trạng người chăn nuôi che giấu, bán tháo lợn.
Khi nghi lợn bị mắc bệnh.